Thưa quý vị, chỉ hơn 3 ngày sau khi gây án, đối tượng Phan Sần Tông, 33 tuổi.
Trú tại huyện Phong Thổ đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lai Châu tạm giữ.
Về hành vi giết người, nạn nhân trú tại xã Mù Sang, huyện Phong Thổ.
Tại cơ quan điều tra bước đầu Tông khai nhận hơn một năm trước Tẩn Ú Mẩy, vợ nạn nhân.
Bị chồng đánh, Thường gọi điện tâm sự với Tông.
Sau đó hai người rủ nhau xuống Hà Nội làm thuê và chung sống như vợ chồng.
Quá trình chung sống, Mẩy nghe tin chồng hay đánh đập con cái, dọa giết cả nhà Mẩy.
Tông đã đồng ý cùng Mẩy về Lai Châu lên kế hoạch giết nạn nhân.
Tông gọi điện lừa nạn nhân mình có ma túy và rủ tìm người mua.
Nếu bán được sẽ chia nhau tiền tiêu xài. Nạn nhân đồng ý và hẹn gặp để xem hàng.
Vào khoảng 22 h ngày 19 tháng 1, trong lúc nạn nhân xem gói ma túy giả.
Mẩy đã lao từ bụi cây phía sau dùng thanh sắt đập liên tiếp vào đầu khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Sau đó Tông tiếp tục lấy lại đoạn sắt đập liên tiếp khiến đầu và mặt nạn nhân biến dạng.
Gây án xong, Tông chờ Mẩy đi vứt đoạn sắt trên và về nhà Tông ngủ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đã bắt được Phan Sấn Tông và đang tích cực truy bắt Tẩn Ú Mẩy.
Công an tỉnh Điện Biên vừa phát hiện và bắt quả tang một đối tượng về hành vi vận chuyển.
Trái phép chất ma túy, thu 2 kg ma túy đá.
Đối tượng là Cà Văn Tiến, trú tại bản Ly Xôm.
Trường Sinh, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên. Cà Văn Tiến được anh họ là Lường Văn Quyền, trú tại bản Kép, xã Triềng Sinh, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Thuê vận chuyển số ma túy trên với số tiền là 20 triệu đồng.
Mang đến khu công nghiệp tỉnh Bắc Ninh và tỉnh Bắc Giang giao cho hai đối tượng hiện chưa rõ danh tính.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra và củng cố hồ sơ vụ án theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phá thành công chuyên án.
Đưa ma túy từ cửa biên giới Việt Lào về tỉnh Đắk Lắk tiêu thụ.
Năm đối tượng đã bị bắt giữ cùng tăng vật là ba bánh heroin.
Các đối tượng Trần Anh Tuyền, Đồng Văn Hưng, chú thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk và Phạm Văn Hải.
Chú tỉnh Gia Lai, bị bắt quả tang khi đang mua bán trái phép chất ma túy.
Quá trình điều tra, các đối tượng khai đã mua ba bánh heroin ở huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Của đối tượng Phạm Bá Nhon mang về huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắc để tiêu thụ.
Sau đó đã bán cho Nguyễn Văn Hải, chú xã Cư Ca Vô, huyện Crong Búc một bánh heroin.
Hai bánh heroin còn lại chưa kịp tiêu thụ thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ hai đối tượng Nhon và Nguyễn Văn Hải.
Tốc độ cao hòng tẩu thoát. Các lực lượng đã đuổi theo bắt được đối tượng cùng số tang vật là 18 hộp pháo nổ, trọng lượng 26 kg. Lực lượng cảnh sát hình sự công an hai tỉnh Cà Mau và Bình Phước vừa phối hợp bắt giữ nghi phạm Huỳnh Chí Ân, 34 tuổi, ở huyện U Minh, tỉnh Cà Mau để điều tra về vụ án giết người cướp tài sản xảy ra tại xã Khánh Bình Tây Bắc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Vào khoảng 18 h 30 phút ngày 18 tháng 1, anh Đoàn Văn Trung cùng Huỳnh Trí Ân và 8 người khác cùng ở Cà Mau tổ chức ăn nhậu và chơi lắc bầu cua ăn tiền.
Đến khoảng giờ ngày 19 tháng 1, tất cả ra về. Chỉ 10 phút sau, Ân quay lại nhà của anh Trung. Lúc này anh Trung đã ngủ ở nhà trước, còn chị Liễu, vợ anh Trung, đang rửa bát ở nhà sau.
Ân đi ra nhà sau gặp chị Liễu hỏi mượn bật lửa. Chị Liễu chỉ chỗ để bật lửa cho Ân và tiếp tục rửa bát. Một lúc sau, Ân quay lại bất ngờ dùng hung khí cắt vào vùng cổ chị Liễu.
Nạn nhân chống trả đồng thời truy hô thì Ân giật sợi dây chuyền của chị Liễu đang đeo trên cổ rồi bỏ chạy.
Nghe tiếng vợ hô hoán, anh Trung thức dậy đuổi theo nhưng Ân đã bỏ chạy và sau đó bỏ trốn.
Chị Liễu hiện đang được cấp cứu tại bệnh viện. Đến khoảng 16 h ngày 22 tháng 1, các lực lượng công an phối hợp xác minh và vây bắt được Ân khi đối tượng đang lẩn trốn tại một nhà nghỉ ở thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Hiện đối tượng đã được áp giải về công an tỉnh Cà Mau để tiếp tục điều tra xử lý.
Một đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy vừa bị công an huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng phát hiện bắt giữ cùng tang vật là 6 bánh heroin.
Vào hồi 13 h ngày 20 tháng 1, tổ công tác của Công an huyện Trùng Khánh làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại km số 202+200 quốc lộ 4A thuộc địa phận xóm Park Rao, Đức Hồng, phát hiện một xe ô tô khách đang dừng bên đường và có một người phụ nữ đang nhận một hộp các tông có biểu hiện nghi vấn. Bây giờ nhá. Nhá, con ngủ nhá.

Tổ công tác yêu cầu kiểm tra, xác định người phụ nữ là Tăng Bích Hoàn, sinh năm 1984, hiện sinh sống tại thị trấn Trùng Khánh, là giáo viên của trường tiểu học Cảnh Tiên.
Tiến hành kiểm tra hộp các tông có 6 bánh chất bột màu trắng, Hoàn khai nhận là 6 bánh heroin.
Tại cơ quan công an, Hoàn khai nhận số heroin này mua của một đối tượng tỉnh ngoài, được gửi theo nhà xe với mục đích mang sang Trung Quốc bán kiếm lời.
Khi vừa nhận số ma túy trên thì Hoàn bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ. Tàng trữ trái phép ma túy, vũ khí quân dụng.

Theo tài liệu điều tra, để có tiền ăn tiêu, sử dụng ma túy, Hường tổ chức hoạt động cho vay lãi nặng và khi con nợ không đủ khả năng chi trả thì đối tượng sẽ tìm cách chiếm đoạt tài sản.
Nhằm che giấu hành vi phạm tội, Hường thành lập công ty để làm vỏ bọc.
Quá trình khám xét đối với Hường, cơ quan điều tra thu giữ một khẩu súng dạng côn xoay, 10 viên đạn, 127 viên nén.
hai mươi chín gói ni lô
Ni lông chứa ma túy cùng nhiều sổ sách thể hiện rõ hành vi phạm tội.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can thêm hai đối tượng Trương Công Hội và Hoàng Mỹ Chiến trong đường dây ghi số đề với tổng số tiền giao dịch trên 500 tỷ đồng.
Như vậy đến nay liên quan đến đường dây ghi số đề này, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã khởi tố tổng cộng 26 bị can về các hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trước đó vào ngày 19 tháng 6 năm 2021.
Các tổ công tác của công an thành phố Buôn Ma Thuột đã đồng loạt kiểm tra, bắt quả tang hàng loạt địa điểm ghi số đề trên địa bàn thành phố và các huyện ở tỉnh Đắk Lắk.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Anh Tài.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an thu giữ gần 250 triệu đồng tiền mặt, trên 20 điện thoại di động cùng nhiều tài liệu tăng vật liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Bước đầu cơ quan công an làm rõ đường dây số đề này đã hoạt động trong một thời gian dài, mỗi ngày giao dịch khoảng 1 tỷ đồng và tổng số tiền giao dịch đến khi bị bắt là trên 500 tỷ đồng.
Còn tại tỉnh Quảng Nam, triệt xóa hơn 90 tụ điểm ổ nhóm hoạt động đánh bạc với trên 350 đối tượng chỉ sau hơn một tháng ra quân tấn công trấn áp tội phạm.
Cho thấy tệ nạn cờ bạc diễn biến rất phức tạp dịp Tết Nguyên đán.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Nam đã và đang tập trung đấu tranh quyết liệt với loại tội phạm này.
Những ngày cận Tết Nguyên đán, hoạt động của các loại tệ nạn xã hội nói chung và tệ nạn cờ bạc nói riêng trên địa bàn tỉnh Quảng Nam diễn biến phức tạp, khó lường.
Với nhiều thủ đoạn tinh vi, liều lĩnh, nhất là đánh bạc qua mạng internet, gây khó khăn cho công tác điều tra phá án.
Lợi dụng sự phát triển mạnh mẽ của công nghệ thông tin cũng như mạng Internet, nhất là thời điểm cuối năm trước bối cảnh dịch bệnh Covid-19.
Tội phạm mạng đã triệt để khai thác các tiện ích trên không gian mạng.
Không ngừng gia tăng về số lượng, thủ đoạn hoạt động đa dạng tinh vi để xâm phạm an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội.
Đặc biệt là tội phạm tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng diễn biến phức tạp, kéo theo nhiều hệ lụy tác động trực tiếp đến an ninh trật tự.
Làm suy giảm đạo đức xã hội, khiến cho nhiều người, nhiều gia đình kiệt quệ, là nguyên nhân phát sinh tội phạm và các tệ nạn xã hội khác.
Từ cờ bạc đã phát sinh hàng loạt các dịch vụ.
Như cầm đồ, cho vai nặng lãi, bảo kê, xiết nợ, làm gia tăng các loại tội phạm hình sự nguy hiểm như trộm cắp, cố ý gây thương tích.
Cho vai nặng lãi, đòi nợ thuê, cưỡng đoạt tài sản, cướp, cướp giật, tác động tiêu cực đến tình hình an ninh trật tự.
Nhất là trong điều kiện dịch bệnh COVID-19 đang có diễn biến phức tạp như hiện nay.
Hoạt động đánh bạc gia tăng, nguy cơ lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
hoạt động đánh bạc gia tăng nguy cơ lây nhiễm covid mười chín trong cộng đồng
Trước thực trạng tội phạm đánh bạc diễn biến phức tạp, Công an Quảng Nam từ tỉnh đến cơ sở đã tập trung quyết liệt đấu tranh ngăn chặn.
Ra soát, theo dõi các ổ nhóm, điểm, tụ điểm đánh bạc để lập chuyên án đấu tranh triệt phá, không để hình thành các sới bạc.
Tăng cường công tác quản lý cư trú, quản lý các ngành kinh doanh có điều kiện như khách sạn, quán bar, quán internet, điểm vui chơi.
Qua một tháng gia quân tấn công chấn áp tội phạm, Công an Quảng Nam đã phát hiện triệt xóa hơn 90 tụ điểm.
Ổ nhóm hoạt động đánh bạc với trên 350 đối tượng. Thời gian tới, quán triệt nghiêm túc chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an, Công an tỉnh Quảng Nam tiếp tục tổ chức rà soát nắm chắc địa bàn đối tượng, tập trung chỉ đạo đánh mạnh, đánh trúng.
Các loại hệ loại đối tượng như ma túy, cờ bạc, tín dụng đen, không để đối tượng lộng hành gây bức xúc trong dư luận. Đồng thời cũng đã triển khai quyết liệt các biện pháp công tác một cách hết sức đồng bộ và toàn diện để cho cuộc sống của nhân dân được bình yên trong cái mùa xuân này. Tết Nguyên đán đang đến gần, để có cái Tết an toàn, lành mạnh.
Bên cạnh nỗ lực của lực lượng công an, người dân cần nâng cao ý thức, trách nhiệm trong công tác phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội ngay tại địa bàn cơ sở.
Chế tạo trái phép vật liệu nổ và sản xuất pháo nổ, đối tượng Trần Thanh Bình, 21 tuổi, vừa bị công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố.
Vào ngày 14 tháng 1, công an huyện Định Quán phát hiện Bình có hành vi chế tạo pháo nổ nên tiến hành bắt giữ.
Quá trình điều tra, Bình khai nhận thông qua mạng xã hội đã học được cách chế tạo pháo nổ nên vào tháng 4 năm 2021 đã mua từ mạng xã hội 20 kg hóa chất với mục đích chế tạo pháo nổ bán dịp Tết Nguyên đán.
Đầu tháng 1 năm 2022, Bình bắt đầu chế tạo pháo nổ tại nhà. Mỗi ngày đối tượng chế tạo được 10 quả.
Trong quá trình chế tạo, Bình đã nổ thử hai lần và đều thành công. Khám xét nhà Bình ở xã Phú Lợi, thu giữ hơn 130 quả nổ tự tạo khối lượng gần 8 kg.
Dây cháy chậm tự tạo cùng hàng chục kg hóa chất dùng cho việc chế tạo pháo nổ.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Bộ Y tế cho biết đến nay hơn 1,8 triệu bệnh nhân COVID-19 ở nước ta đã khỏi bệnh, đã ghi nhận 135 ca nhiễm biến chủng Omicron tại 10 tỉnh thành.
Tổng số liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm là gần 175 triệu liều.
trong đó tiêm mũi một là gần bảy mươi chín triệu liều tiêm mũi hai là gần bảy mươi bốn triệu liều
Tiêm mũi 2 là gần 74 triệu liều.
Tiêm mũi 3 bao gồm tiêm bổ sung, tiêm nhắc và tiêm mũi 3 liều cơ bản là hơn 22 triệu liều.
Ngày 22 tháng 1, Bộ Y tế đã có văn bản gửi Ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc tạo điều kiện thuận lợi cho người dân trong nước về quê nhân dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần hai nghìn hai mươi.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương hướng dẫn người dân về quê nhân dịp Tết Nguyên đán.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch, gồm thực hiện 5K, tự theo dõi sức khỏe, không phải cách ly y tế.
Nếu có biểu hiện nghi ngờ mắc covid mười chín như sốt, ho, khó thở thì hạn chế tiếp xúc và hạn chế đi lại.
Thông báo ngay cho y tế địa phương để được hướng dẫn xét nghiệm SARS-CoV-2 và xử trí theo quy định.
Văn phòng Chính phủ đã có văn bản truyền đạt ý kiến của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Về việc xem xét đề nghị của một số doanh nghiệp chiếu phim tại Hà Nội.
Cho phép các rạp chiếu phim tại Hà Nội được mở cửa hoạt động trở lại trong bối cảnh chống dịch mới.
Trước đó, một số doanh nghiệp hoạt động chiếu phim tại thành phố Hà Nội.
Có văn bản gửi Thủ tướng Chính phủ kiến nghị xem xét cho phép các rạp chiếu phim tại Hà Nội.
Được mở cửa hoạt động trở lại trong bối cảnh chống dịch mới.
Về việc này, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính giao Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chủ trì.
Phối hợp với Bộ Y tế và các cơ quan liên quan.
Nghiên cứu, chỉ đạo xử lý việc mở cửa trở lại các dạp chiếu phim trên toàn quốc.
Bảo đảm thống nhất phù hợp với tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Nguyễn Văn Huân sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Độ.
Xã Suy Xá, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này có nốt ruồi dưới sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Trần Thành Tuấn, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Thọ Sơn.
Thị trấn Đại Nghĩa, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này cao 1m57 và có sẹo lõm cách 2 cm đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an tp Hà Nội là đối tượng Nguyễn Thế Vượng.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại số 3, ngõ 123 đường Xuân Phương.
Tổ dân phố Hẻ Thị 4, phường Phương Canh, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này cao 1m54 và có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đầu lông mày phải.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692321667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.